Thưa quý vị, Hà Nội dự kiến thu tiền dịch vụ thoát nước, xử lý nước thải tại 12 quận và thị xã.
Mức thu được tính vào giá nước sạch bằng từ 10 đến 35% giá nước sạch và tương đương từ 6.000 đến 16.000 đồng một hộ một tháng.
Trường hợp sử dụng dưới 10 mét khối. Tuy nhiên thì lộ trình triển khai chưa được nêu cụ thể.
Vâng, việc làm này là cần thiết để tăng nguồn cho ngân sách nhà nước, phục vụ cho việc vận hành hệ thống thoát nước.
Xử lý nước thải. Và bên cạnh đó thì việc thu phí sẽ giúp cho người dân có ý thức hơn, trách nhiệm hơn trong việc sử dụng nước.
Thông tin này ngay lập tức đã nhận được sự chú ý của dư luận xã hội và cộng đồng mạng.
Xin mời quý vị cùng theo dõi cư dân mạng của chúng tôi.
Giá dịch vụ thoát nước đề xuất tăng dần theo lộ trình 5 năm và thu thông qua giá nước sạch.
Cụ thể, năm thứ nhất thu bằng 10% giá nước, năm thứ năm thu khoảng 35%.
Mức giá thành phố đưa ra thấp hơn các tỉnh thành đang thực hiện.
Đà Nẵng 15%, Nha Trang 30 40%, Bắc Ninh 25 38% và Hải Phòng 20.
Đông đảo cư dân mạng và các chuyên gia trong lĩnh vực thoát nước nhận định.
Việc ban hành giá dịch vụ thoát nước và xử lý nước thải Hà Nội mới được Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua là phù hợp.
Cần sớm đưa quy định vào cuộc sống.
Ý kiến này rất hay, tuy nhiên Hà Nội cũng phải đưa ra giải pháp và cam kết đảm bảo.
Nhất trí, việc thu phí thoát nước đó là điều hợp lý.
Và văn minh.
Xét ở góc độ cung cấp dịch vụ thì thu tiền cũng được.
Nhưng đã thu tiền thì phải kèm theo cam kết về lộ trình nước thải có được xử lý đạt chuẩn hay không.
Thu xong lấy tiền ấy, tái đầu tư mạng lưới thoát nước mưa, nước thải để đời sống ngày càng tốt thì người dân luôn đồng lòng.
Nên thu cao một chút, có thể bằng giá nước sạch để vừa giảm thải nước ra môi trường, vừa khuyến khích sử dụng nước tiết kiệm.
Tại Hà Nội, theo quy hoạch.
Có 31 nhà máy xử lý nước thải, nhưng đến nay mới chỉ có 6 nhà máy đi vào hoạt động.
Và chỉ đáp ứng được khoảng 28% khối lượng nước thải cần xử lý.
Điều này đã và đang khiến công tác xử lý nước thải trở thành vấn nạn lớn, gây ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Theo nhiều cư dân mạng, việc thu tiền dịch vụ thoát nước và xử lý nước thải là cần thiết.
Để tăng nguồn cho ngân sách nhà nước phục vụ cho việc vận hành hệ thống thoát nước, xử lý nước thải.
Bên cạnh đó, việc thu phí sẽ giúp người dân có ý thức, trách nhiệm hơn trong việc sử dụng nước.
Tuy nhiên, cũng có ý kiến cư dân mạng bày tỏ quan điểm cần đánh giá tác động xã hội.
Cũng như thời gian áp dụng, nguồn thu đó sẽ được sử dụng vào đâu, sử dụng như thế nào.
Thu phí cũng cần phải cam kết với dân về chuyện hết ngập, các kênh thoát nước thông thoáng, sạch sẽ.
Nhất trí nộp, nhưng phải làm rõ để người dân biết thu để làm gì, để xử lý nước thải thì đắt nữa cũng nên thu.
Mình đồng ý thu, nhưng thiếu nước, nước không đạt tiêu chuẩn thì sao?
Thu phí có xử lý hết nước thải sinh hoạt không hay lại bị dỉ cho ra sông?
Cần có quy hoạch tổng thể về phát triển thành phố, hệ thống thoát nước và xử lý nước thải.
Minh bạch hóa cho người dân biết và đóng góp ý kiến.
Cũng phải khẳng định, chủ trương thu phí dịch vụ thoát nước, xử lý nước thải không phải mới của riêng Hà Nội.
Một số địa phương trên cả nước đã triển khai.
Tuy nhiên, việc kêu gọi xã hội hóa công tác xử lý nước thải gặp rất nhiều khó khăn.
Vì đây là lĩnh vực khả năng thu hồi vốn rất chậm.
Nên nhiều doanh nghiệp không hào hứng với lĩnh vực này.
Cư dân mạng mong muốn song song với việc thu phí.
Cũng cần có sự kiểm soát, giám sát nước thải đô thị, nước thải khu cụm công nghiệp.
Nước thải làng nghề chưa được xử lý, xả thẳng ra môi trường, chảy ra các con sông.
Là tác nhân gây ô nhiễm nguồn nước, ảnh hưởng đến sức khỏe, đời sống, sản xuất của nhân dân.
Đồng thời có chế tài xử lý nghiêm và công khai hành vi vi phạm lĩnh vực môi trường.
Nhiều ý kiến cho rằng một chế tài xử lý đủ nghiêm cùng nguồn đầu tư hợp lý, bài bản.
Vấn đề thoát nước và xử lý nguồn nước thải của Hà Nội mới từng bước được giải quyết.
Bạn nghĩ sao về việc Hà Nội sắp thu tiền dịch vụ thoát nước, xử lý nước thải?
Hãy cùng chia sẻ quan điểm của mình với fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.